Theo kết quả thử nghiệm, vaccine ngừa COVID-19 cho trẻ em dưới 12 tuổi vẫn yêu cầu hai mũi tiêm, nhưng liều lượng chỉ bằng 1/3 so với người lớn.
Mục tiêu của việc giảm liều lượng là kích hoạt phản ứng miễn dịch, đồng thời hạn chế tác dụng phụ.
Vào đầu tháng 10, các hãng dược phẩm Pfizer của Mỹ và BioNTech của Đức thông báo đã chính thức đệ trình hồ sơ lên cơ quan quản lý thực phẩm và dược phẩm Mỹ.
Để xin cấp phép tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín của các hãng này cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Theo kết quả thử nghiệm lâm sàng toàn cầu, vaccine ngừa COVID-19 của Pfizer BioNTech an toàn và tạo ra phản ứng mạnh với những kháng thể trung hòa.
Qua đó giúp ngăn chặn virus sars cov hai xâm nhập tế bào.
Trong quá trình thử nghiệm, trẻ em độ tuổi từ 5 đến 11 được áp dụng cơ chế tiêm hai liều, mỗi liều 10 microgram so với 30 microgram đối với các nhóm tuổi lớn hơn.
Các mũi tiêm cách nhau 21 ngày.
Sau khi tiêm mũi thứ hai, trẻ được thử nghiệm đã phát triển mức độ kháng thể đến 90,7% hiệu quả ngăn ngừa mắc COVID-19.
Tương đương nhóm lớn tuổi hơn và không có tác dụng phụ nghiêm trọng.
Cnn cho biết mục tiêu của các thử nghiệm vaccine cho mọi lứa tuổi là tìm ra mức kháng nguyên nhỏ nhất.
Phần kích hoạt phản ứng miễn dịch để tối đa hóa khả năng bảo vệ mà không gây tác dụng phụ.
Đối với một số loại vaccine, liều lượng của người lớn và trẻ em có thể giống nhau.
Nhưng trong các trường hợp khác, liều lượng vaccine tiêm cho người lớn cao hơn của trẻ em.
Đây cũng là lý do Pfizer cân nhắc vấn đề này khi thử nghiệm vaccine ở trẻ nhỏ tuổi hơn.
Kết quả thử nghiệm cũng cho thấy liều thấp hơn cũng sẽ làm giảm nguy cơ viêm cơ tim.
Tình trạng từng gặp ở một số ít trường hợp sau khi tiêm vaccine Pfizer và Moderna.
Thử nghiệm cũng không phát hiện trường hợp viêm cơ tim nào được thấy ở trẻ độ tuổi nhỏ hơn.
Tuy nhiên, dữ liệu về ảnh hưởng lâu dài của nó vẫn còn hạn chế.
Do vậy, chưa thể đưa ra kết luận cuối cùng vào lúc này.
Các nhà khoa học khẳng định sẽ theo dõi chặt chẽ hơn với các trường hợp này.
Theo tiến sĩ William Gruber, phó chủ tịch cấp cao của Pfizer.
Vaccine của hãng này đã tối ưu hóa phản ứng miễn dịch và giảm thiểu các tác dụng phụ.
Trong khi đó, người đứng đầu cuộc thử nghiệm vaccine Pfizer tại Bệnh viện Nhi đồng.
Và trung tâm y tế ở Omaha, Nebraska là tiến sĩ Kari Simonsen cũng nhận định.
Trẻ em thường có phản ứng miễn dịch rất mạnh trong một số trường hợp.
Trẻ thực sự có thể tạo ra phản ứng mạnh với lượng kháng nguyên vaccine liều thấp hơn.
Nếu được cơ quan quản lý thực phẩm và dược phẩm Mỹ phê duyệt.
Pfizer sẽ là vaccine phòng covid mười chín đầu tiên dành cho trẻ nhỏ dưới mười hai tuổi tại Mỹ.
Với khoảng 28 triệu em đủ điều kiện tiêm.
Trước đó, loại vaccine này được phê duyệt sử dụng cho trẻ em trong nhóm từ 12 đến 17 tuổi.
Các hãng dược Pfizer BioNTech cũng đang thử nghiệm vaccine ngừa COVID-19 với trẻ sơ sinh.
Từ 6 tháng đến 2 tuổi và trẻ em từ 2 đến 5 tuổi.
Dữ liệu ban đầu đối với các nhóm này có thể được đưa ra ngay sau quý 4.
Chúng ta đều biết trong giai đoạn hiện nay, vaccine là vũ khí thiết yếu.
để phòng và chống dịch covid mười chín.
Vaccine ngừa COVID-19 là cách an toàn và hiệu quả để giảm nhiễm trùng nặng và nhập viện do SARS-CoV-2.
Được biết, Pfizer đã gửi dữ liệu ban đầu cho FDA, quản lý dược phẩm và thực phẩm Hoa Kỳ.
Về các thử nghiệm vaccine của mình cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi vào tháng 9 năm 2021.
Và vaccine Pfizer COVID-19 có thể được phê duyệt để cấp phép sử dụng khẩn cấp trong thời gian tới.
Mặc dù vậy, không ít bậc phụ huynh vẫn còn những băn khoăn, lo lắng về sự an toàn.
Và cần thiết của vaccine.
Covid mười chín dành cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Dưới đây là những thông tin quan trọng mà chúng ta đều cần biết.
Thứ nhất, trẻ em có thể bị nhiễm covid 19 hay không?
Câu trả lời là có.
Trong những ngày đầu của đại dịch, không ai dám chắc liệu trẻ em có thực sự bị bệnh hay không.
Nếu có thì mức độ lây nhiễm và nghiêm trọng của bệnh như thế nào?
Tuy nhiên, đến tháng 4 năm 2020, rõ ràng là trẻ em cũng có thể mắc covid mười chín.
Tuy nhiên, tỷ lệ thấp hơn so với người lớn.
Cho đến thời điểm hiện nay, Học viện Nhi khoa Hoa Kỳ.
Ước tính rằng hơn 5,8 triệu trẻ em đã có kết quả xét nghiệm dương tính với covid.
Thứ hai, trẻ em có thể bị bệnh nặng hoặc thậm chí tử vong do COVID-19 hay không?
Câu trả lời là có, tuy nhiên trường hợp này hiếm.
Cũng theo Học viện Nhi khoa Hoa Kỳ, phần lớn trẻ em phát triển COVID-19 chỉ bị bệnh nhẹ.
Các triệu chứng tương tự như cảm lạnh thông thường hoặc cúm như.
Nghẹt mũi, đau họng, mệt mỏi, sốt nhẹ, sổ mũi.
Tuy nhiên, trẻ vẫn có thể mắc các triệu chứng nghiêm trọng hơn, ví dụ tỷ lệ nhập viện ở trẻ tăng mạnh khi có sự lan rộng của biến thể Delta.
Kể từ khi đại dịch bắt đầu, số trẻ em từ dưới 18 tuổi trở xuống tử vong do loại virus này chỉ là dưới 600.
Như vậy, có thể hiểu tỷ lệ tử vong do covid mười chín ở trẻ em là rất thấp.
Thứ ba, nghiên cứu về trẻ em và vaccine Pfizer covid mười.
Các thử nghiệm nghiên cứu tác dụng và độ an toàn của vaccine Pfizer ở trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Bắt đầu vào tháng 3 năm 2021.
Liều lượng được đưa ra bao gồm hai liều, mỗi liều 10 microgram, cách nhau 21 ngày.
Tổng cộng khoảng
500 trẻ em đã được đăng ký tiêm trên bốn quốc gia Mỹ, Phần Lan, Ba Lan và Tây Ban Nha.
Tại 90 điểm tiêm chủng khác nhau.
Để đo phản ứng của kháng thể, Pfizer đã nghiên cứu hiệu giá trung bình hình học GMT.
Ở những người tham gia một tháng sau khi họ nhận liều thứ hai.
Pfizer nhận thấy GMT tương tự về mặt thống kê ở trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
So với ở những người từ 16 đến 25 tuổi.
Các tác dụng phụ cũng được phát hiện là tương tự với nhóm tuổi đó.
Pfizer đã đệ trình dữ liệu thử nghiệm của họ cho Cục Quản lý An toàn Thực phẩm và Dược phẩm.
Vào ngày 28 tháng 9 năm 2021 đối với trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Cơ quan này đã công bố một cuộc họp ủy ban cố vấn để xem xét dữ liệu này vào ngày 26 tháng 10.
Các chuyên gia đang mong đợi trong thời gian sớm nhất.
Loại vaccine này có thể sẽ được bắt đầu tiêm cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Thứ tư, có lựa chọn vaccine covid mười chín nào khác cho trẻ em hay không?
Tại thời điểm này, Pfizer sẽ là lựa chọn duy nhất ở Hoa Kỳ cho trẻ em trong độ tuổi.
Từ 5 đến 11 tuổi được tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Moderna cũng đang tiến hành các thử nghiệm lâm sàng.
Trong nhóm tuổi này, Johnson Johnson cũng có kế hoạch thử nghiệm ở trẻ em dưới 18 tuổi.
Nhưng họ chưa đưa ra bất kỳ mốc thời gian nào.
Chỉ những người từ 18 tuổi trở lên mới đủ điều kiện nhận vaccine Moderna hoặc Johnson Johnson.
Thứ năm, tính an toàn của vaccine Pfizer covid mười chín ở trẻ em.
Các thử nghiệm lâm sàng đã cho thấy vaccine Pfizer an toàn và hiệu quả khi được sử dụng.
Để ngăn ngừa covid mười chín ở trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Tuy nhiên, Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Hoa Kỳ chưa đưa ra bất kỳ tuyên bố nào.
Về tính an toàn và hiệu quả của vaccine bởi họ chưa.
Họp để xem xét và thảo luận về dữ liệu thử nghiệm.
Mặc dù vậy, vào ngày 20 tháng 9 năm 2021, Pfizer đã phát hành một thông cáo báo chí cho biết.
Sự tin tưởng vào khả năng tạo ra phản ứng kháng thể mạnh mẽ của vaccine ở trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Sau khi tiêm hai liều vaccine cách nhau 21 ngày.
CDC khuyến nghị rằng trẻ em từ 12 tuổi trở lên được chủng ngừa bằng vaccine Pfizer.
Vì lợi ích vượt xa nguy cơ nhỏ mắc các tác dụng phụ nghiêm trọng.
Về cơ bản, vaccine được coi là an toàn để sử dụng cho trẻ em từ 12 tuổi trở lên.
Và hầu hết các chuyên gia mong đợi một đánh giá an toàn tương tự sẽ được thực hiện cho trẻ em dưới 12 tuổi.
Thứ sáu, tác dụng phụ của vaccine Pfizer COVID-19 ở trẻ em như thế nào?
Giống như bất cứ loại vaccine nào, trẻ nhỏ có thể gặp một số tác dụng phụ sau khi tiêm một hoặc cả hai liều vaccine covid mười chín.
Điều này là do vaccine khiến cơ thể tạo ra phản ứng miễn dịch.
Đó là một điều tốt, nhưng điều này có thể đi kèm với các tác dụng phụ nhẹ.
Một số tác dụng phụ thường gặp của vaccine covid mười chín có thể bao gồm như.
Đau sưng hoặc đỏ ở chỗ tiêm, sốt và ớn lạnh, đau đầu, mệt mỏi, đau cơ hoặc khớp.
Những tác dụng phụ này được coi là nhẹ và thường hết trong vòng 24 đến 48 giờ sau khi chủng ngừa.
Để giúp trẻ nhỏ giảm bớt sự khó chịu khi tiêm vaccine covid mười chín.
Chúng ta có thể dùng thuốc giảm đau, uống nhiều chất lỏng, nghỉ ngơi nhiều hơn.
Sử dụng túi nước đá để giảm đau vết tiêm.
Rất ít khi vaccine có thể gây ra các tác dụng phụ nghiêm trọng hơn ở cả người lớn và trẻ em.
Đã có báo cáo về thanh thiếu niên, đặc biệt là trẻ em trai, gặp một loại viêm cơ tim sau khi tiêm vaccine.
Điều này đang được nghiên cứu và theo dõi chặt chẽ trong các thử nghiệm lâm sàng.
Và tác dụng phụ đặc biệt này vẫn được coi là cực kỳ hiếm.
Viêm cơ tim cũng là một biến chứng đã biết của covid mười chín.
Nếu trẻ nhỏ bị đau ngực, khó thở hoặc nhịp tim tăng lên trong vòng một tuần sau khi tiêm vaccine.
Hãy tìm kiếm sự chăm sóc y tế khẩn cấp.
Bởi lẽ cũng có thể xảy ra phản ứng dị ứng với vaccine.
Mặc dù những phản ứng đó rất có thể xảy ra trong vòng 15 phút đầu tiên.